Qua hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 29 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 đã cho thấy.
Có những chuyển biến tích cực, thế nhưng cũng đặt ra nhiều thách thức.
Trên địa bàn Hà Nội, đổi mới giáo dục ở các bậc học phổ thông đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Để từ đó rút ra bài học nhân rộng trong thời gian tới.
Theo những chuyên gia, nhà quản lý trong ngành giáo dục, 5 năm qua đã có nhiều trường cả công lập và ngoài công lập.
Triển khai các phương pháp dạy, truyền đạt kiến thức cho các thế hệ học sinh.
Tư duy dạy học theo phương pháp truyền thống đã được thay đổi toàn diện.
Tuy nhiên, do chưa có một mô hình chung trong cả nước nên việc triển khai chưa có sự đồng bộ, thống nhất.
Tự mỗi địa phương, mỗi trường áp dụng các phương thức giảng dạy mới mà địa bàn đó cảm thấy phù hợp.
Muốn chuyển từ trọng tâm là trang bị kiến thức sang phát triển phẩm chất và năng lực học sinh.
Thì cần phải dạy không chỉ cung cấp kiến thức cho các em mà còn phải dạy về niềm tin.
Về đạo đức, thái độ, những giá trị con người.
Đó là một quá trình khó.
Đối với giáo viên chúng ta, đối với các nhà trường nói chung.
Điều đó muốn thực hiện được thì chúng ta hình dung cái việc đổi mới nó giống như những cái nhân tố mới.
Nó phải giống như những cái mầm non mà phải chăm sóc trong vườn ươm.
Vườn ươm ấy chính là môi trường dân chủ, sáng tạo, có trách nhiệm.
Mọi người cùng học tập một cách thường xuyên và không tạo áp lực cho giáo viên, cho học sinh.
Nhiều trường phổ thông cơ sở, phổ thông trung học trên địa bàn thủ đô.
Cả công lập và ngoài công lập đã tự vận động chuyển mình để thay đổi phương thức giảng dạy và truyền đạt kiến thức cho học sinh.
Các trường ngoài công lập có điều kiện hơn để thay đổi và đã bước đầu cho thấy hiệu quả thành công.
Chúng tôi không tạo áp lực học tập, không tạo áp lực về kiến thức và chúng tôi luôn truyền cảm hứng cho học sinh.
Để học sinh thấy là được học tập là được tìm đến chân trời mới của kiến thức.
Học tập là để cho mình, cho gia đình.
Và cho xã hội trong tương lai.
Các con tự thấy trách nhiệm của mình.
Các con tự lực, phấn đấu, học tập.
Mỗi ngày đến trường là một ngày vui.
Các con hứng thú học tập.
Các con xác định cho mình phải học cho chính bản thân mình.
Vì vậy thì kết quả học tập mỗi con đều thay đổi, đều tiến bộ.
Và nhà trường thì mỗi năm mỗi thay đổi.
Chúng ta không đặt ra những chỉ tiêu về thành tích.
Những thành tích nó đến một cách ngẫu nhiên.
Đó là do cái sự nỗ lực.
Và tự lực của học sinh.
Theo đánh giá của nhóm nghiên cứu, đã ghi nhận sự chuyển biến về giáo dục phổ thông trong 5 năm.
Kể từ khi có nghị quyết số 29 được đánh giá tiệm cận chuẩn thế giới.
Và đã được Ngân hàng Thế giới công bố, Việt Nam có hệ thống giáo dục phát triển ấn tượng nhất trong khu vực Đông Á Thái Bình Dương.
Đây là thành tựu nhưng cũng là thách thức đặt ra với những người làm công tác quản lý cũng như vận hành các trường học.
Giáo dục không chỉ là trách nhiệm của nhà nước.
Giáo dục trách nhiệm của thị trường, trách nhiệm của xã hội nữa.
Và chính những nhân tố mới trong cái môi trường mới thì nó sẽ có khả năng phải lan rộng và phải lan rộng ra tất cả các trường công.
Và chúng tôi muốn là các trường công cũng như các trường ngoài công lập đều thực hiện việc này một cách dần dần hiệu quả và kiên trì.
Từ những kết quả tích cực khi triển khai nghị quyết số 29 trên địa bàn Hà Nội, các nhà quản lý cũng như các trường cho rằng.
Thời gian tới cần tiếp tục đổi mới phương pháp dạy học, ứng dụng công nghệ thông tin.
Cũng như tổ chức hoạt động.
Trải nghiệm cho học sinh, tiếp tục tăng cường cơ sở vật chất hiện đại và đồng bộ.